Thông tin từ Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết, lực lượng chức năng đã tiến hành khởi tố vụ án giết người.
Ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Hoàng Ngọc Chiến, trú tại tổ 25, phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Chiến là hung thủ trong vụ án mạng xảy ra tại đường Hoàng Hoa Thám, nạn nhân là người phụ nữ bán nước.
Vụ việc xảy ra vào 12 h 15 phút ngày 25 tháng 11, Công an phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc một người phụ nữ sinh năm 1971, trú tại phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, bị một nam thanh niên dùng dao đâm tử vong.
Trước cửa số nhà 406 đường Hoàng Hoa Thám, quận Tây Hồ. Sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an quận Tây Hồ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và chỉ sau 4 giờ đồng hồ.
Đã truy bắt hung thủ thành công khi đang lẩn trốn tại huyện Đan Phượng.
Theo lời khai ban đầu thì Chiến có mâu thuẫn với cháu của nạn nhân, Hoàng Ngọc Chiến cũng được xác định có bệnh án tâm thần.
Tại cơ quan công an, Chiến thừa nhận hành vi phạm tội.
Gần đây, người dân ở xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã liên tục phát hiện các gói ni lông chứa các tinh thể rắn.
Nghi là ma túy giạt vào bờ biển.
Theo đó, vào sáng ngày 26 tháng 11, người dân đã đến đồn biên phòng Triệu Vân, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị trình báo.
Khi đi đánh cá có vớt được một gói ni lông bên trong chứa các tinh thể màu trắng.
Đến trưa cùng ngày, lực lượng.
Biên phòng phối hợp.